Vào lúc 12 h 30 phút trưa nay, tàu SR 413 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã cập cảng tại thành phố Vũng Tàu để khẩn trương đưa thuyền viên người Trung Quốc bị tai nạn lao động.
Khi đang hành trình trên vùng biển Việt Nam vào đất liền cấp cứu.
Trước đó, trung tâm nhận được tin báo thuyền viên Wang Te Chien của tàu Great Aspiration, quốc tịch Trung Quốc.
Đang trên đường từ Trung Quốc tới Singapore và khi đến vị trí cách mũi Vũng Tàu khoảng 220 hải lý về phía đông đông nam.
Thì bị tai nạn lao động. Được biết là thuyền viên bị gãy xương đùi phải, tình trạng sức khỏe yếu.
Nên trung tâm đã kết nối trực tiếp với tàu để hướng dẫn sơ cấp cứu và đồng thời yêu cầu tàu chuyển hướng.
Hành trình về Vũng Tàu với tốc độ nhanh nhất.
Sáng nay, Trung tâm điều động tàu tìm kiếm cứu nạn chuyên dụng SR 413 đang thường trực tại Vũng Tàu.
Đã khẩn cấp lên đường cứu nạn và đến đầu giờ chiều cùng ngày.
Thì tàu cứu nạn về đến Vũng Tàu đưa người bị nạn vào bệnh viện cấp cứu.